Tính đến tháng 4 năm 2019, 24 trên 30 quận huyện thị xã của thành phố Hà Nội đã phát hiện dịch tả lợn châu Phi với chiều hướng lây lan nhanh, phạm vi rộng và quy mô lớn hơn.
Đó là những thông tin được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Hà Nội là thành phố có đàn lợn lớn thứ hai cả nước với gần 1,9 triệu con.
Tính đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại gần 8.000 hộ chăn nuôi trên địa bàn thành phố, với hơn 120.000 con lợn bị tiêu hủy.
Thành phố Hà Nội đã đền bù khoảng 200 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội, từ đầu tháng 5 đến nay, dịch bệnh trên địa bàn thành phố tiếp tục có chiều hướng phát sinh nhanh.
Bình quân số lợn phải tiêu hủy trong một ngày là trên 5 con.
Đến nay, nhiều xã trên địa bàn thành phố dịch qua 30 ngày nhưng đã phát sinh dịch trở lại.
Để ngăn chặn dịch, thời gian tới, sở sẽ chủ động bố trí điểm tiêu hủy lợn mắc bệnh và nghi mắc bệnh.
Huy động lực lượng tổ chức tiêu hủy triệt để lợn bệnh, hỗ trợ kịp thời kinh phí cho người chăn nuôi.
Đồng thời hỗ trợ người chăn nuôi, các doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm thịt lợn và thực hiện các biện pháp an toàn sinh học.